Ngày hôm nay có thêm các quốc gia New Zealand, Litva, Belarus và Hà Lan đều đã ghi nhận các trường hợp đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại New Zealand, bệnh nhân trong độ tuổi 60 vừa trở về từ Iran đã quá cảnh tại Bali, Indonesia và Auckland.
Trong khi đó, ca đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2 tại Litva là một phụ nữ vừa trở về từ Verona, thành phố có số ca nhiễm nhiều thứ hai tại Italia.
Hà Lan và Belarus cũng ghi nhận ca nhiễm đầu tiên, trong đó trường hợp tại Hà Lan vừa trở về từ miền Bắc Italia, còn trường hợp tại Belarus là một sinh viên người Iran.
Hiện nay dịch COVID-19 đã lan tới 20 quốc gia châu Âu, trong đó Italia có số ca nhiễm và tử vong nhiều nhất, với 650 người nhiễm và 17 người tử vong.